Sau thông tin về những ca nhiễm COVID-19 mới nhất được công bố, Hà Nội đã và đang tập trung các lực lượng.
Giải pháp để quyết liệt giải quyết, ổn định tình hình và làm rõ các thông tin liên quan.
Nhịp sống của người dân trên phố Châu Long, phường Trúc Bạch, quận Ba Đình và các khu phố lân cận.
Vẫn được duy trì như bình thường, tâm lý của người dân khá bình tĩnh, chủ động hợp tác với chính quyền địa phương. Cuộc sống vẫn diễn ra bình thường quanh khu.
Tuy nhiên, hàng ngày luôn có nhân viên y tế, lực lượng chức năng túc trực để hỗ trợ người dân 24 trên 24.
Các loại thực phẩm hàng hóa thiết yếu đều được chuyển đến từng hộ gia đình.
Đã có những đơn vị doanh nghiệp cũng tổ chức tặng nước rửa tay sát khuẩn cho bà con khu phố.
Chúng tôi đều hưởng ứng và chỉ đạo của chính phủ cùng chung tay dập dịch, chống dịch như chống giặc.
Theo đúng tinh thần chỉ đạo của Chính phủ và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Bởi vì là doanh nghiệp thì cũng là rất nhiều cái đơn hàng.
Nhưng chúng tôi vẫn hy sinh những cái quyền.
Lợi về mặt lợi nhuận để cùng chung tay với bà con đưa những cái sản phẩm không mang tính chất bán hàng.
Hỗ trợ, ủng hộ toàn tâm toàn ý, tuyệt đối.
Tâm lý của người dân khá là bình tĩnh, tự tin và họ tin vào cái sự chỉ đạo lãnh đạo của chính phủ.
Của thành phố và tôi hy vọng rằng điều này sẽ giúp cho chính phủ có những cái chỉ đạo kịp thời và đúng đắn nhất.